Thưa quý vị, nhận lời mời của Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng.
Tổng thống Hợp Trung Quốc Hoa Kỳ Joe Biden đã đến thủ đô Hà Nội.
Bắt đầu chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam từ ngày 10 đến ngày 11 tháng 9.
Đúng 16 giờ 50 phút, đoàn xe chở Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden tiến vào phủ chủ tịch.
Lễ đón chính thức Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden được tổ chức trọng thể tại Phủ Chủ tịch.
theo nghi thức cao nhất dành cho nguyên thủ quốc gia.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì lễ đón.
Đây là lần đầu tiên một tổng thống Hoa Kỳ thăm cấp nhà nước.
Theo lời mời của Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Việt Nam.
Chuyến thăm diễn ra đúng dịp kỷ niệm 10 năm hai nước xác lập quan hệ đối tác toàn diện.
Đây cũng là sự tiếp nối truyền thống trong gần 30 năm quan hệ ngoại giao Việt Nam Hoa Kỳ.
Ngay sau lễ đón, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Và Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Hoa Kỳ.
Tiến hành hội đàm tại trụ sở Trung ương Đảng.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Giả mạo trong công tác, ba đối tượng nguyên là giám đốc, phó giám đốc.
Và nhân viên trung tâm đăng kiểm 8402D vừa bị công an tỉnh Trà Vinh khởi tố bắt tạm giam.
Năm 2021, Trần Lập Nghĩa, trú tại tp hcm là chủ đầu tư của trung tâm 8402D.
Đã giả chữ ký để thành lập chi nhánh trung tâm và thuê Phạm Thị Thanh Thùy đại diện pháp luật.
Do thiếu đăng kiểm viên, Nghĩa đã chỉ đạo Cao Châu, người không đủ bằng cấp chuyên môn.
Thực hiện kiểm định và ký vào hồ sơ để hợp thức hóa và tránh việc kiểm tra đột xuất.
Tiến hành khám xét, cơ quan chức năng phát hiện hơn 11.500 bộ hồ sơ có dấu hiệu sai phạm.
Số tiền thu lợi bất hợp pháp là trên 3,5 tỷ đồng đều được chuyển vào tài khoản cá nhân của Trần Lập Nghĩa.
Liên quan đến vụ án công ty Lộc Phúc lập dự án ma để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố và bắt tạm giam 4 tháng đối với 22 bị can.
Các đối tượng bị khởi tố bắt giam là những thành phần chủ chốt của công ty.
Gồm Tổng Giám đốc Nguyễn Văn An, các trưởng ban, trưởng phòng, kế toán, tổ trưởng.
Diễn viên đóng giả khách hàng mua bất động sản.
Vào ngày 7 tháng 9, công an tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ khẩn cấp Huỳnh Hữu Tường.
Trú tại tp hcm là người điều hành mọi hoạt động công ty.
Nhưng để né tránh trách nhiệm và đối phó với cơ quan chức năng.
Tường thuê An làm tổng giám đốc công ty.
Hiện đã có khoảng 60 người tố cáo công ty Lộc Phúc lừa đảo.
Với số tiền hơn 70 tỷ đồng.
Công an quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội vừa bắt giữ nhóm nghi phạm giả danh.
Công an cướp tài sản, tổ chức và sử dụng trái phép chất ma túy.
Từ tin báo về vụ cướp tài sản xảy ra vào dạng sáng ngày 31 tháng 8.
Công an quận Tây Hồ đã điều tra và bắt giữ hai đối tượng nhiều tiền án.
Là Nguyễn Văn Thức và Nguyễn Văn Trí cùng chú tại Hà Nội.
Thức và Trí đã giả danh công an đi cướp tài sản.
Để có tiền mua ma túy sử dụng.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an bắt giữ thêm Đặng Trần Thương.
Trú tại Hà Nội, Quảng Thị Thu Hà và Nguyễn Thị Thiên Thoi.
Cùng chú tại tỉnh Quảng Bình.
Thu giữ lượng lớn ma túy các loại, một súng tự chế dạng côn xoay.
Hai viên đạn, một lựu đạn cùng nhiều tam vật khác.
Ngày hôm nay, Công an huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang cho biết.
Đã lập hồ sơ đối với Nguyễn Văn Hoài Phương.
Trú tại huyện Chợ Gạo để làm rõ về hành vi lắp ráp.
Và mua bán súng tự chế.
Trước đó, công an huyện Chợ Gạo đã kiểm tra hành chính.
Nhà bà Huỳnh Thị Đèo, qua đó phát hiện nhiều linh kiện.
Máy móc dùng để sửa chữa lắp ráp súng tự chế.
Cùng 65 viên đạn trì.
Nguyễn Văn Hoài Phương là con trai bà Đèo thừa nhận.
Đã mua số linh kiện trên về sửa chữa và lắp ráp.
Thành súng tự chế rồi đăng lên mạng bán.
Hiện công an huyện Chợ Gạo đã lập biên bản vụ việc.
Tạm giữ các tăng vật để tiếp tục điều tra.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 20 giờ. Ngay sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV. Thưa quý vị và các bạn, chiều nay tại Phủ Chủ tịch.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã chủ trì lễ đón chính thức.
Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden thăm cấp nhà nước tới Việt Nam.
Chuyến thăm diễn ra đúng vào dịp kỷ niệm 10 năm.
Hai nước xác lập quan hệ đối tác toàn diện.
Chuyến thăm cho thấy hai bên đều rất coi trọng nhau.
Trong chính sách đối ngoại của mình.
và trong chính sách đối ngoại của các nước
Khu vực châu Á Thái Bình Dương và Ấn Độ Dương nói riêng.
Đối với Hoa Kỳ, chuyến thăm thể hiện Hoa Kỳ coi trọng.
Thể chế chính trị của Việt Nam, coi trọng vai trò của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và của lãnh đạo Việt Nam.
Chuyến thăm lần này của Tổng thống Joe Biden.
Thì kỳ vọng sẽ góp phần củng cố vững chắc nền tảng.
Và tạo đà cho quan hệ hợp tác Việt Nam Hoa Kỳ.
Bước vào một giai đoạn mới.
Trên cơ sở các nguyên tắc căn bản.
Đó là tôn trọng hiến chương Liên Hợp Quốc.
Luật pháp quốc tế và thể chế chính trị.
Độc lập, chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của nhau.
Trong gần 30 năm kể từ khi bình thường hóa quan hệ.
Thương mại hai nước đã có sự phát triển hết sức ấn tượng.
Trong thời gian tới, các nhà lãnh đạo và Hoa Kỳ.
Xác định lĩnh vực hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư.
chiếm ưu tiên cao.
Khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo.
Sẽ là lĩnh vực hợp tác mang tính đột phá. Ngay sau lễ đón tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư.
Nguyễn Phú Trọng đã có cuộc hội đàm.
Với Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden.
Trao đổi những phương hướng hợp tác.
Giữa hai nước trong thời gian tới.
Và tại cuộc gặp báo chí sau cuộc hội đàm.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden.
Đều khẳng định cả Việt Nam và Hoa Kỳ.
Đều hoan nghênh việc hai nước xác lập quan hệ.
Ở tầm cao mới là đối tác chiến lược toàn diện.
Vì hòa bình, hợp tác và phát triển bền vững.
Vì lợi ích của nhân dân hai nước.
Và mong muốn tăng cường hợp tác.
Vì hòa bình, hợp tác và phát triển bền vững.
Trong bối cảnh mới.
Tôi và ngài Tổng thống Joe Biden.
Đã thay mặt hai nước.
Vừa quyết định thông qua tuyên bố chung.
Nâng tầm quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ.
Lên đối tác chiến lược toàn diện.
Vì hòa bình, hợp tác, phát triển bền vững.
Giờ đây, chúng ta sẽ nâng cấp mối quan hệ hai nước.
Nhằm thúc đẩy an.

Và thịnh vượng.
Tại một trong những khu vực quan trọng nhất trên thế giới.
Chúng ta sẽ nâng cấp quan hệ hai nước.
Lên đến mức là quan hệ đối tác chiến lược toàn diện.
Và chúng tôi rất vui vì điều này.
Đây là bước đi vô cùng thiết yếu.
Với hai nước.
Thể hiện sức mạnh của bản thân quan hệ hai nước.
Vào lúc chúng ta đang phải đương đầu.
Với nhiều thách thức có tác động lớn.
Tới quan hệ trong khu vực và trên thế giới.
Trước đó trong cuộc hội đàm.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt chào mừng.
đánh giá cao tổng thống trump
Tổng thống Joe Biden thăm Việt Nam.
Đúng vào dịp hai nước kỷ niệm 10 năm.
Xác lập quan hệ đối tác toàn diện.
Chuyến thăm có ý nghĩa đặc biệt.
Là dịp để lãnh đạo hai nước.
Trao đổi về quan hệ hai nước.
Và các vấn đề quốc tế.
Vì lợi ích của nhân dân hai nước.
Đóng góp vào hòa bình, hợp tác, phát triển bền vững.
Ở khu vực và thế giới.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Và Tổng thống Joe Biden nhất trí rằng.
Thực tế đã qua cho thấy.
Những yếu tố quan trọng hàng đầu.
Đối với sự phát triển của quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ.
Là việc tôn trọng đầy đủ những nguyên tắc cơ bản.
định hướng cho quan hệ hai nước.
Trong đó có tôn trọng hiến chương Liên Hợp Quốc.
Luật pháp quốc tế và thể chế chính trị.
độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ của nhau.
Tổng Bí thư nhấn mạnh sự hiểu biết lẫn nhau.
Hoàn cảnh của nhau.
Tôn trọng các lợi ích chính đáng của nhau.
Và không can thiệp vào công việc nội bộ của nhau.
Luôn có ý nghĩa quan trọng.
Phương châm đặc thù cho sự phát triển.
Quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ.
Là gác lại quá khứ, vượt qua khác biệt.
Phát huy tương đồng, hướng tới tương lai.
Việt Nam đánh giá cao và coi trọng.
Khẳng định của Hoa Kỳ là ủng hộ Việt Nam.
Mạnh, độc lập, tự cường và thịnh vượng.
Tổng Bí thư đánh giá cao.
Các nội dung được thảo luận giữa lãnh đạo.
Hai nước về tuyên bố chung về việc.
Nâng tầm quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ.
Lên đối tác chiến lược toàn diện.
Vì hòa bình, hợp tác và phát triển bền vững.
Theo đó, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Nhấn mạnh một số phương hướng lớn.
Để thúc đẩy quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ.
Trong đó có việc tiếp tục tăng cường hiểu biết lẫn nhau.
Thực hiện những nguyên tắc định hướng.
Tạo ổn định lâu dài, gặp gỡ, hợp tác cấp cao.
Giữa các ngành các cấp, giao lưu nhân dân.
Tổng Bí thư hoan nghênh việc thúc đẩy.
Mạnh mẽ hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư.
Và tăng trưởng kinh tế bao trùm.
Theo hướng đổi mới sáng tạo tiếp tục là nền tảng trọng tâm, động lực cho quan hệ hai nước và việc hai bên nhất trí tạo đột phá trong hợp tác về khoa học công nghệ. Tổng thống Joe Biden bày tỏ sự vui mừng.
Được đến thăm Việt Nam.
Đối với cá nhân Tổng thống và đoàn.
Và vui mừng gặp lại Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Tổng thống nhấn mạnh chuyến thăm có ý nghĩa lịch sử.
Không chỉ đối với quan hệ hai nước.
Đối với khu vực Ấn Độ Dương Thái Bình Dương.
Và thế giới.
Nêu quan điểm của Hoa Kỳ về ủng hộ một khu vực mở.
Ổn định, an toàn, liên kết và thịnh vượng.
Tổng thống Joe Biden nhấn mạnh.
Sự coi trọng đối với vai trò, vị trí.
Của Việt Nam ở khu vực.
Đánh giá cao vai trò tích cực của Việt Nam.
Trên nhiều vấn đề khu vực và toàn cầu.
Trong đó có vấn đề ứng phó với biến đổi khí hậu.
Tổng thống khẳng định sự ủng hộ đối với vai trò.
Trung tâm của ASEAN và mong muốn hợp tác.
Với Việt Nam để đóng góp vào đoàn kết.
Và thịnh vượng của ASEAN.
Tổng thống nhấn mạnh Biển Đông có vị trí quan trọng.
Đối với thịnh vượng, ổn định quốc tế.
Và khẳng định lại quan điểm của Hoa Kỳ về Biển Đông.
Ngài Tổng thống cũng nêu sự coi trọng.
Của Hoa Kỳ, những mục tiêu của.
Khuôn khổ hợp tác kinh tế Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương.
Tổng thống Joe Biden bày tỏ.
Sự trân trọng đối với đất nước Việt Nam.
Đánh giá cao những thành tựu của Việt Nam.
Về phát triển, đóng góp vào công việc quốc tế.
Và những đóng góp vai trò lãnh đạo.
Của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Ngài Tổng thống bày tỏ sự ủng hộ đối với sự phát triển.
Của Việt Nam, trong đó có hợp tác kinh tế.
và khoa học công nghệ trong giai đoạn mới.
Trong đó có việc phát triển công nghệ điện tử.
Ứng phó với biến đổi khí hậu, phát triển năng lượng sạch.
Tổng thống Joe Biden đánh giá cao.
Việc hai nước nâng cấp quan hệ.
Lên quan hệ đối tác chiến lược toàn diện.
Có lợi cho cả hai nước và lợi ích quốc tế chung.
Hai nhà lãnh đạo nhất trí cho rằng.
Cuộc hội đàm đã diễn ra trong không khí hữu nghị.
Bình đẳng, hiểu biết, tôn trọng lẫn nhau.
Trao đổi sâu rộng, toàn diện.
Và đạt kết quả tốt đẹp.
Những kết quả quan trọng của cuộc hội đàm.
Và chuyến thăm của ngài Tổng thống Joe Biden.
Sẽ đóng góp tích cực vào sự phát triển.
Của quan hệ hai nước trong giai đoạn mới.
Vì lợi ích của nhân dân hai nước.
Vì hòa bình, ổn định và phát triển bền vững.
Đảm bảo tuyệt đối an toàn cho chuyến thăm.
Cấp nhà nước tới Việt Nam của Tổng thống.
Hoa Kỳ Joe Biden, lực lượng công an.
Đặc biệt là công an thành phố Hà Nội.
Đã và đang triển khai những phương án kế hoạch.
Với quyết tâm cao nhất, đảm bảo tuyệt đối.
An ninh an toàn cho sự kiện đặc biệt quan trọng này.
Trong những ngày qua, kế hoạch kiểm soát.
Tình hình trật tự an toàn giao thông cho chuyến thăm.
Của Tổng thống Mỹ đã được Công an thành phố Hà Nội.
Lên phương án chi tiết.
Các tuyến nằm trong lộ trình di chuyển của đoàn.
Các loại phương tiện bị cấm, hạn chế.
Đã được thông báo rộng rãi để người dân nắm rõ.
Đồng thời các lực lượng trực tiếp làm trên các tuyến.
Cũng đã được bố trí tại tất cả các nút giao.
và khu vực phụ cận.
Tiến hành phân loại phương tiện từ xa.
Tránh các phương tiện cỡ lớn di chuyển vào các tuyến đường cấm.
Những lỗi vi phạm cũng được tập trung xử lý.
Trong lần này như cản trở giao thông.
Dừng đỗ sai quy định, di chuyển vào đường cấm.
Đơn vị đã bố trí đầy đủ lực lượng.
Phối hợp cùng các cơ quan.
Các đường ngang đều được bố trí.
Lực lượng để đảm bảo.
Trật tự an toàn giao thông.
Cấm toàn bộ các tuyến đường.
Trên hoạt động của đoàn đi di chuyển.
Tuyến địa bàn thì tuyến đường hoạt động của đoàn.
Chủ yếu là ở trên tuyến Phạm Hùng.
Và Trần Dương.
Đơn vị đã bố trí 100%
Không có vị trí trống.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Để đảm bảo làm sao cho tuyệt đối an toàn.
Đã làm tốt công tác.
Tuần tra kiểm soát.
Kín địa bàn.
Phối hợp với các đội nghiệp vụ.
Và các ban ngành.
Tuần tra xử lý.
Tất cả về trật tự đô thị.

An toàn giao thông.
Phân luồng giao thông từ xa.
Và tuyên truyền đến mọi người dân.
Không dừng đỗ.
Và không hiếu kỳ.
Dừng lại đoàn.
Khi đến địa bàn Nam Từ Liêm.
Bên cạnh việc đảm bảo an toàn.
Trên lộ trình di chuyển của đoàn.
Thì các khu vực lưu trú.
Các địa điểm đón tiếp.
Trong kế hoạch chuyến thăm lần này.
Của Tổng thống Mỹ.
Cũng được bố trí an ninh nhiều lớp.
Trong đó, lực lượng cảnh sát cơ động.
Đóng vai trò chủ công.
Tại những khu vực này.
rồi.
Đến thời điểm này là.
một trăm linh cán bộ chiến sĩ
Tham gia trực tiếp vào phương án.
Và ứng trực phục vụ.
Phương án đảm bảo an ninh trật tự.
Còn tại cái địa điểm bảo vệ.
Khu vực khách sạn Marriott.
Thì trung đoàn đã bố trí.
Gần 150 lượt cán bộ chiến sĩ.
Tham gia vào 6 chốt.
Để đảm bảo an toàn.
Khu vực lưu trú.
Của đoàn tổng thống.
Tại khách sạn May Nớt.
Phối hợp với các lực lượng.
Nghiệp vụ công an thành phố.
Và công an quận Nam Từ Liêm.
Đảm bảo an ninh trật tự.
Và trực tiếp là trung đoàn.
Sát động làm chốt trưởng.
Tại gọi là.
Theo phương án 68 của thành phố.
Nó là 3 vòng.
Thì Trung đoàn Cảnh sát cơ động.
Sẽ đảm nhận cái vòng 2.
Là kiểm soát toàn bộ.
Cái vòng 2 liên quan đến.
Toàn bộ ra vào khách sạn Marriott.
Các lực lượng chức năng.
Cũng khuyến cáo người dân.
Tuyệt đối chấp hành.
nghiêm hiệu lệnh của các lực lượng
Chức năng làm nhiệm vụ.
Không tụ tập.
Gây dối mất trật tự.
Trong quá trình di chuyển.
Nếu gặp các đoàn xe ưu tiên.
Cần nhanh chóng nhường đường.
Cho các phương tiện này.
Theo sự chỉ dẫn.
Của các lực lượng chức năng.
Tìm hiểu kỹ các tuyến đường cấm.
Các loại phương tiện bị hạn chế.
Để chủ động lên kế hoạch di chuyển.
Trong thời gian diễn ra.
Sự kiện quan trọng này.
Thông tin đầu tiên.
Liên quan tới công ty Lộc Phúc.
Có địa chỉ tại số 34 Tiền Giang.
Phường 2 quận Tân Bình.
Lập dự án ma trên đất nông nghiệp.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản khách hàng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can.
Và lệnh bắt 22 bị can tạm giam.
Trong thời hạn 4 tháng.
Để điều tra và làm rõ.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các quyết định và lệnh trên.
Đã được Viện Kiểm sát Nhân dân.
Tỉnh Đồng Nai phê chuẩn.
Theo đó, những đối tượng bị khởi tố bắt giam.
Là những thành phần chủ chốt của công ty.
Gồm Tổng Giám đốc Nguyễn Văn An.
Các trưởng ban, trưởng phòng, kế toán, tổ trưởng.
Diễn viên đóng giả khách hàng mua bất động sản.
Trước đó vào sáng ngày 31 tháng 8.
Phòng cảnh sát hình sự chủ trì phối hợp.
Với các phòng nghiệp vụ công an tỉnh.
Công an huyện Trảng Bom bắt quả tăng.
Công ty Lộc Phúc đang mở sàn giao dịch bất động sản ma.
Tại một bãi đất trống trên địa bàn.
Xã An Viễn, huyện Tràng Bom.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của khách hàng.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã khống chế.
186 đối tượng liên quan.
Trong đó có tổng giám đốc công ty.
142 cán bộ công nhân viên.
Đối tượng được công ty thuê đóng giả khách hàng.
Nạn nhân của công ty.
Đồng thời khám xét trụ sở công ty.
Tại tp hcm và thu giữ nhiều vật chứng liên quan.
Mở rộng điều tra vào ngày 7 tháng 9.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Đã bắt giữ khẩn cấp đối với Huỳnh Hữu Tường.
Trú tại phường Thảo Điền, quận 2.
Tường đã điều hành mọi hoạt động của công ty.
Nhưng để né tránh trách nhiệm và đối phó.
Với cơ quan chức năng, y thuê đối tượng.
Nguyễn Văn An làm tổng giám đốc công ty.
Từ ngày cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Đánh sập sàn giao dịch bất động sản ảo này.
Cho đến nay đã có khoảng 60 nạn nhân.
Tố cáo hành vi lừa đảo mua bán bất động sản.
Của công ty Lộc Phúc.
Với số tiền giao dịch lên đến trên 70 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Vẫn đang tiếp tục mở rộng điều tra.
Làm rõ hành vi phạm tội của từng đối tượng.
Để củng cố hồ sơ xử lý nghiêm minh.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Cùng liên kết thông đồng chiếm đoạt tài khoản.
Mạng xã hội của người khác nhằm mục đích lừa đảo.
Hai bị cáo Trần Kim Hùng và Nguyễn Duy Phương.
Vừa bị Tòa án Nhân dân quận Hải Châu.
Của thành phố Đà Nẵng đưa ra xét xử.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Phương và Hùng vốn.
Ở cùng quê tỉnh Quảng Trị và thuê trọ chung.
Tại phường Bình Thuận, quận Hải Châu.
Thành phố Đà Nẵng.
Cả hai đã cùng nhau bàn bạc thống nhất.
Dùng mạng xã hội Facebook để chiếm đoạt tài khoản của người khác.
Phương là người chiếm đoạt Facebook.
Và lập các Facebook giả để Hùng nhắn tin.
Yêu cầu bị hại chuyển tiền.
Khi lừa đảo thành công, Phương giữ lại 30% số tiền.
Và chuyển 70% còn lại cho Hùng.
Tất cả đều được Phương và Hùng.
Chia nhau tiêu xài cá nhân.
Theo thống kê từ tháng 8 năm 2000.
Đến ngày 21 tháng 4 năm 2000.
Cả hai đã đưa ra thông tin gian dối.
Khiến bốn bị hại tin tưởng chuyển tiền.
Với tổng giá trị là hơn 108 triệu đồng.
Tòa nhân dân quận Hải Châu.
Đã tuyên phạt Trần Kim Hùng.
5 năm.

Và Nguyễn Duy Phương 5 năm tù.
Cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.